hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trước đó vào khoảng 10 h 30 phút ngày 31 tháng 1, Huỳnh Dũng Em chú huyện Bình Tân điều khiển xe mô tô mang theo dao tự chế và thanh kim loại.
Xông vào một tiệm vàng trên địa bàn phường Thành Phước, thị xã Bình Minh, đe dọa chủ tiệm để cướp tài sản.
Sau khi lấy được tiền và vàng, Dũng Em đã rời khỏi hiện trường.
Ngay sau khi nhận được tin báo, chỉ 3 giờ sau đó lực lượng công an đã xác định nơi ở của đối tượng gây án tại xã Thành Lợi, huyện Bình Tân.
Tổ công tác đã kiểm tra phát hiện thu hồi được số tiền hơn 48 triệu đồng và một đôi bông tai bằng vàng kim loại.
Qua làm việc, Huỳnh Dũng Em đã thừa nhận hành vi cướp tài sản.
Cập nhật thông tin về việc phát hiện sai phạm tại các trung tâm đăng kiểm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Trì, Hà Nội vào ngày 31 tháng 1 cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam với 13 bị can là cán bộ Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2901V về hành vi.
Nhận hối lộ. Trong đó có 3 bị can là lãnh đạo Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới 2901V gồm Lê Văn Ngân, giám đốc, Tăng Xuân Huy và Vũ Mạnh Hiền.
Cùng là phó giám đốc trung tâm.
Quá trình thu thập tài liệu, đội cảnh sát kinh tế công an huyện Thanh Trì xác định.
Trung bình mỗi ngày, trung tâm đăng kiểm 2901V kiểm định khoảng từ 60 đến 70 phương tiện.
Trung bình mỗi ngày các đối tượng thu lợi bất chính khoảng từ 6 triệu đến 8 triệu đồng.
Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đã khởi tố và bắt tạm giam Lê Hoàng Hải và Trần Văn Đúng cùng chú tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra về hành vi tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, lực lượng công an đã bắt quả tang Hải đang tàng trữ trái phép chất ma túy tại thị trấn Gia Ray, thu giữ hai gói ma túy.
Qua điều tra mở rộng, công an tiến hành bắt khẩn cấp Đúng, thu giữ 5 gói ma túy đá cùng một khẩu súng tự chế và 6 viên đạn.
Tiếp tục khám xét chỗ ở của đối tượng này.
Đã thu giữ thêm hai gói ma túy đá cùng nhiều tăng vật liên quan.
Tổng số ma túy mà lực lượng công an thu giữ của các đối tượng là khoảng trên 80 gram.
Ống nhựa dùng để sử dụng ma túy, 150 túi ni lông để phân chia ma túy.
Qua đấu tranh, đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên về chia nhỏ bán lại cho các đối tượng khác.
Sáng nay ngày 31 tháng 1, tức là mùng 10 tháng Giêng năm Quý Mão.
Chính thức diễn ra lễ khai hội Xuân Yên Tử 2023. Để đảm bảo tốt an ninh trật tự cho sự kiện quan trọng này.
Công an tỉnh Quảng Ninh đã triển khai đồng bộ nhiều lực lượng và biện pháp.
Ngay từ sáng sớm, lực lượng cảnh sát giao thông đã có mặt tại quốc lộ 18 đoạn ngã ba Dốc Đỏ.
Rẽ vào khu vực Yên Tử để đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phân luồng hướng dẫn các phương tiện.
Phía trong khu vực Yên Tử, công an thành phố Uông Bí chia làm nhiều tổ chốt dọc tuyến đường vào chùa.
Để bảo đảm an ninh trật tự.
Ban tổ chức Hội Xuân Yên Tử cho biết đến thời điểm hiện tại.
Có khoảng hơn 10 vạn lượt du khách đến tham quan.
Điều đáng ghi nhận là công tác đảm bảo an ninh trật tự được duy trì tốt.
Không xảy ra các vụ việc liên quan đến an ninh trật tự, được nhân dân và du khách thập phương ghi nhận đánh giá cao. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 100 lúc 20 giờ.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.